Tại tỉnh Vĩnh Long, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh vừa có buổi tiếp xúc cử tri hai phường của thành phố Vĩnh Long.
Và cử tri một số xã thị trấn để báo cáo kết quả kỳ họp thứ bảy Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri đề nghị các vấn đề như Quốc hội giám sát để chính phủ đẩy nhanh tiến độ thực hiện đường cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận.
Tình trạng ô nhiễm môi trường ngày càng phức tạp, tăng cường giám sát các dự án bot để phòng ngừa tình trạng lợi ích nhóm.
Phó Chủ tịch nước đã tiếp thu các ý kiến kiến nghị của cử tri, đồng thời nhấn mạnh tuyến đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận sẽ được tiếp tục đẩy nhanh tiến độ.
Vì vừa qua, Chính phủ đã đồng ý dành 45.000 tỷ đồng để nâng cấp và mở rộng giao thông cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại, vận chuyển hàng hóa và giảm ách tắc giao thông, phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bằng sông Cửu Long.